Với vị trí địa lý thuận lợi và sự quyết tâm cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Tổ chức tốt các hoạt động xúc tiến đầu tư, tỉnh Vĩnh Phúc đã đạt được nhiều kết quả ấn tượng.
Trong thu hút FDI. Hiện nay đã có hơn 9.700 doanh nghiệp đến đầu tư và phát triển sản xuất.
Tại tỉnh này, góp phần tăng thu ngân sách, chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Nhằm chủ động tiếp cận và thu hút đầu tư từ các doanh nghiệp châu Âu và Hoa Kỳ.
Vĩnh Phúc tiếp tục tổ chức hội nghị thu hút đối tượng FDI.
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với ông Lê Duy Thành.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc về vấn đề này. Cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa ông, hiện nay thì Vĩnh Phúc đã thành công trong lĩnh vực là thu hút đầu tư đối với cả các doanh nghiệp FDI là khu vực châu Á. Và tới đây.
Thì Vĩnh Phúc lại chuyển sang thu hút đầu tư đối với cả các doanh nghiệp là doanh nghiệp Mỹ và châu Âu. Vậy thì có cái sự khác biệt gì giữa hai cái khối doanh nghiệp này không, thưa ông ạ? Là cho đến thời điểm hiện nay thì cái việc mà mở rộng cái thị trường xúc tiến đầu tư, tìm kiếm các cái thị trường tiềm năng.
Chúng tôi nhận thấy rằng thị trường châu Âu và thị trường Mỹ là những cái thị trường mà rất là tiềm năng.
Các doanh nghiệp đến từ các thị trường này, họ là những doanh nghiệp lớn, có thương hiệu.
Và cũng sử dụng cái hàm lượng công nghệ rất là cao và sử dụng các cái công nghệ.
Mà đảm bảo phù hợp với môi trường.
Vâng, vậy thì với cái khoảng cách xa như vậy thì Vĩnh Phúc có cái chính sách gì riêng?
Cho cái khối doanh nghiệp châu Âu và Mỹ không thưa ông ạ?
Ngoài cái việc mà tạo cái môi trường rất thuận lợi về thủ tục hành chính.
Các cái vấn đề liên quan đến đất đai, các vấn đề liên quan đến nguồn nhân lực.
Các cái vấn đề liên quan đến hạ tầng, kể cả cả hạ tầng xã hội cũng như hạ tầng kỹ thuật.
Thì chúng tôi còn tạo ra một cái môi trường sống tốt, phù hợp.
Với các nhà đầu tư đến từ châu Âu.
Một loạt các cái khu nghỉ dưỡng, các cái khu du lịch cũng như là các cái khu mà đô thị mở ra.
Thì chúng tôi cũng đang hướng tới cái phong cách châu Âu.
Tôi cho rằng đây là những cái điểm mà các nhà đầu tư đến từ Mỹ hoặc từ châu Âu họ rất quan tâm.
Vâng, trong tất cả các sự kiện thu hút đầu tư tại các tỉnh.
Thì Thủ tướng Chính phủ luôn luôn nhắc nhở rằng tỉnh cũng như là doanh nghiệp.
Cần phải thực thi những cái dự án đã được.
Ký kết tại hội nghị xúc tiến.
Vậy thì Vĩnh Phúc làm như thế nào để các dự án này thực thi được thưa ông ạ?
Để chuẩn bị cho những cái hội nghị xúc tiến như thế này là chúng tôi chuẩn bị khá là tốt.
Thứ nhất là về quy hoạch, thứ hai là về đất đai.
Và thứ ba là về các cái dự án chúng tôi cần thu hút.
Cả ba cái yếu tố này chúng tôi đều rất cụ thể, rất rõ ràng.
Cho nên là cái đối tượng các cái nhà đầu tư mà chúng tôi mời đến dự cái hội nghị xúc tiến ngày hôm nay.
Là những cái đối tượng mà họ cũng quan tâm.
Họ cũng đã và đang quan tâm đến những dự án cụ thể của chúng tôi.
Để chuẩn bị cho cái hội nghị xúc tiến này thì tỉnh Vĩnh Phúc cũng vừa mới tổ chức hai cái đoàn.
Một cái đoàn đi Mỹ và một cái đoàn đi châu Âu.
Và sau khi hai cái đoàn này đi thì các cái dự án, các cái chính sách.
Cũng như là các cái khu mà chúng tôi mong muốn thu hút đầu tư đã được chuyển đến cho họ.
Và họ thật sự quan tâm thì họ mới đến dự ngày hôm nay.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn ông đã.
Tham gia trả lời phỏng vấn của chúng tôi ngày hôm nay.